Theo số liệu tính đến 11 giờ sáng ngày 27 tháng 2 năm 2020, số ca nhiễm mới bên ngoài Trung Quốc trong một ngày lần đầu tiên lớn hơn số ca nhiễm mới của Trung Quốc, đánh dấu bước ngoặt lây lan dịch trên phạm vi toàn cầu.
Số ca nhiễm mới ngoài Trung Quốc trong 24 giờ qua là 719, trong khi số ca nhiễm mới trong Trung Quốc là 400.
Hiện tại, tất cả các châu lục ngoại trừ châu Nam Cực đều ghi nhận ca nhiễm COVID-19 với 49 quốc gia vùng lãnh thổ công bố có người mắc.
Hàn Quốc hiện là quốc gia có số trường hợp mắc tăng nhanh và cao nhất ngoài Trung Quốc với 1.595 mắc, 12 tử vong.
Tập trung chủ yếu tại thành phố Daegu và khu Bắc Gyeongsang, chính phủ Hàn Quốc đã nâng mức cảnh báo lên mức cao nhất.
Tại Việt Nam, từ ngày 13 tháng 2 năm 2020 đến nay không ghi nhận các trường hợp mắc mới.
Tổng số trường hợp nhiễm COVID-19 là 16 và đã được điều trị khỏi tất cả 16 trên 16 ca.
tổng số trường hợp nhiễm covid mười chín là mười sáu và đã được điều trị khỏi tất cả mười sáu trên mười sáu ca